Với hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Một người phụ nữ trú tại thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh vừa bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Trước đó, người này đã sử dụng tài khoản Facebook đăng thông tin bịa đặt về việc chốt kiểm soát dịch cầu huyện.
Đặt tại xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh, chặn không cho qua chốt.
Sau khi cơ quan chức năng mời làm việc, người này thừa nhận là không trực tiếp có mặt ở chốt kiểm dịch.
Mà chỉ nghe nhân viên kể lại sự việc nhưng đã bức xúc đăng tải thông tin sai sự thật.